Phát hiện cán bộ địa chính xã Bình Thạnh, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng nhờ người nhà ký thay việc mua bán và bị người dân khởi kiện.
Nguyễn Tự Cường đã uy hiếp đòi 500 triệu đồng để can thiệp rút đơn.
Vào tối ngày 13 tháng 7, trong lúc Cường và vợ tới quán cà phê ở thị trấn Liên Nghĩa nhận 500 triệu đồng từ nạn nhân.
Thì bị công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng khống chế, bắt quả tang.
Theo điều tra, đối tượng biết được một trường hợp làm thủ tục chuyển nhượng bất động sản không đúng quy định.
Nên đã xúi người bán kiện rồi yêu cầu hủy hợp đồng mua bán.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Bình Thạnh và công chức địa chính xã bị huyện xử lý kỷ luật.
Đồng thời chính quyền địa phương đã khắc phục hậu quả sau đó bằng cách yêu cầu người mua làm thủ tục chuyển nhượng bất động sản lại cho bên bán.
Lúc này, Cường tác động bên bán không chịu ký nhận lại đất.
Cùng với đó, Cường liên tục làm đơn tố cáo cán bộ địa chính và Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Bình Thạnh lên các cơ quan cấp trên.
Đồng thời gửi cho hai người này để uy hiếp.
Đến ngày mười tháng 7, Cường gọi điện để đe dọa rút đơn và bên bán ký nhận lại đất.
Thì cán bộ địa chính xã phải chi 2 tỷ đồng.
Do không có tiền, người bị hại hứa đưa trước cho Cường 500 triệu đồng, số còn lại thanh toán vào tháng 7.
Lúc đang đưa thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Công an huyện Đức Trọng đã bắt giữ Nguyễn Tự Cường về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Vợ của Cường cũng bị tạm giữ để phục vụ điều tra, xác minh khi cáo buộc liên quan đến vụ án.